Tín dụng đen cho vay lãi không cần thế chấp. Thế nhưng do lãi suất quá cao, không còn khả năng chi trả, nhiều người đành gán nhà, giấy tờ tùy thân cho chúng.
Qua rà soát trên địa bàn, các chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu đã phát hiện một nhóm đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng với lãi suất rất cao.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu đã xin ý kiến chỉ đạo của ban giám đốc xác lập chuyên án đấu tranh với các đối tượng này.
Đấu tranh với các đối tượng này là cuộc đấu trí căng thẳng bởi nạn nhân không dám trình báo do tâm lý e sợ, trong khi hợp đồng cho vay có nhưng lại không thể hiện lãi suất vay.
Thế nhưng điều đó không thể làm khó ban chuyên án. Mình muốn xác định được cái người vay tiền là rất là khó khăn.

Internet đã tạo cơ hội cho các đối tượng lợi dụng để thực hiện mục đích phạm tội. Để đấu tranh với loại tội phạm này, đòi hỏi các chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu phải liên tục cập nhật sự phát triển về mặt công nghệ và những mánh khóe trong phương thức hoạt động tội phạm công nghệ cao mà chúng định qua mắt lực lượng chức năng. Từ đó các anh đã đánh mạnh, đánh trúng hàng chục đường dây tội phạm sử dụng công nghệ cao. Trong đó không thể không nhắc đến thành

Đối tượng quá khích thì qua đó chúng ta bắt giữ được đối tượng an toàn.
Đấu tranh phá những án hình sự là cuộc đấu trí căng thẳng và hiểm nguy.
Bởi vậy trên hành trình giải mã những chuyên án.
Các anh luôn phải tập trung cao độ và tinh thần trách nhiệm từ công tác chỉ đạo.
Đến việc triển khai thực hiện các biện pháp nghiệp vụ. Để tô đẹp thêm hình ảnh công an trong lòng người dân, kết hợp với việc thực.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đỡ đầu cho 11 hộ nghèo trên địa bàn tỉnh, xây 5 căn nhà đồng đội, nhà tình thương, mái ấm tấm lòng chiến sĩ, trợ cấp cho gia đình chính sách, tặng quà cho các đồng chí, câu lạc bộ phòng chống tội phạm, hộ nghèo, trẻ em nghèo nhân đầu năm học mới. Trong những năm qua thì lực lượng hình sự đã triệt phá 142 các cái băng nhóm trên 800 các cái đối tượng.
Và cũng lập nhiều cái chuyên án, có thể nói là các chuyên án lớn.
Và kết quả đấu tranh các chuyên án này được lãnh đạo bộ đánh giá rất là cao.
Điển hình là có cái chuyên án đấu tranh với các đối tượng trộm cắp xe máy xuyên quốc gia.
Trải dài trên 26 tỉnh thành.
Từ Cà Mau đến Thừa Thiên Huế. Qua đấu tranh chuyên án thì đã triệt phá 25 băng nhóm tội phạm.
Và xử lý phát hiện hơn 500 vụ trộm xe máy.
Qua cái việc đấu tranh trấn áp xử lý các cái đối tượng cũng là một cái biện pháp phòng ngừa tích cực của lực lượng công an.
Có thể nói là cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn là rất ổn định.
Có được các cái kết quả như vậy.
Có thể nói là ngoài cái sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, sự chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và đặc biệt hơn nữa là cái nỗ lực của toàn lực lượng, nhưng mà trong đó có thể khẳng định.
Cái vai trò đặc biệt quan trọng của lực lượng hình sự của toàn tỉnh.
Và nòng cốt và chủ công là lực lượng phòng cảnh sát hình sự PC02 của công an tỉnh.
Hành trình phá án của các chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu sẽ vẫn còn tiếp tục diễn ra.
Đặc biệt là trong bối cảnh hiện nay, loại tội phạm hình sự gia tăng cả về số lượng và mức độ nguy hiểm.
Xuất hiện các loại tội phạm mới, tội phạm có yếu tố nước ngoài, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Điều đó đòi hỏi các anh luôn tập trung cao độ, trí tuệ, bản lĩnh.
Bởi các anh không chỉ là những chiến sĩ điều tra án, không để đối tượng nào lọt lưới pháp luật.
Mà còn là những người.
Giữ ngọn lửa bình yên trong nhân dân.